Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng một số lãnh đạo bộ ngành đã đối thoại với thanh niên.
Trong khuôn khổ Đại hội lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Sau gần 3 giờ đối thoại với không khí thẳng thắn chân thành.
Thủ tướng nhìn nhận các ý kiến đã đóng góp cho chính phủ về một số định hướng chính sách quan trọng.
Gợi mở cho công tác chỉ đạo, điều hành trong một số lĩnh vực mà thanh niên quan tâm.
Đặc biệt có nhiều ý kiến đề xuất kiến nghị tốt, nhiều ý kiến nói lên nghị lực phấn đấu.
Quyết tâm của thanh niên đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi đối thoại, Thủ tướng nêu rõ hiện tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Đặt ra thử thách lớn mà đất nước ta, dân tộc ta và thanh niên phải vượt lên.
Trong bối cảnh đó, Hiệp hội Thanh niên Việt Nam cần tiếp tục huy động sự tham gia của đông đảo thanh niên.
Ở trong và ngoài nước cùng đoàn kết thi đua, quyết tâm thực hiện khẩu hiệu.
Thanh niên Việt Nam yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập và phát triển.
Thanh niên Việt Nam của chúng ta có lý tưởng đúng đắn.
Và chính vì thế, các bạn hãy có niềm tin vào đất nước, vào đảng và chế độ của chúng ta.
Không có niềm tin, chúng ta không bao giờ thành công.
Thanh niên cần có khát vọng cống hiến xây dựng đất nước.
Giàu mạnh, hùng cường, sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Hãy là Ánh Viên khi đạt 6 huy chương vàng rồi, mấy huy chương bạc rồi.
Mà khi về phòng vẫn nước mắt.
Chảy ra. Bởi vì cô ấy tự hỏi tại sao mình không vượt qua.
Kỷ lục mà mình đã đạt từ năm trước.
Một so một đội bóng đá nữ nhỏ con, thấp bé như vậy.
Nhưng mà đá trên sức 100%, nhiều em bị thương nhưng vẫn lăn xả vào trận đấu.
Thủ tướng nhấn mạnh nhà nước trước hết là chính phủ.
Cùng phối hợp tốt hơn với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, tạo môi trường tốt hơn cho thanh niên Việt Nam phát huy tài năng xây dựng đất nước.

Tiếp tục đồng hành cùng thanh niên Việt Nam trên mọi lĩnh vực, mọi địa bàn.
Để đóng góp đưa những chủ nhân tương lai của đất nước.
Phấn đấu trở thành những người hùng, những người tài năng, đức độ trong thời kỳ đổi mới.
Các chủ trương, các chính sách về thanh niên và công tác thanh niên sẽ được Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo triển khai thực hiện.
Nhằm tạo một môi trường thuận lợi cho thanh niên.
Cho các tổ chức đoàn thanh niên, hội của thanh niên hoạt động hiệu quả tốt hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ luôn kỳ vọng, tin tưởng vào lớp lớp thanh niên yêu nước hôm nay.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, hiệp hội tiếp tục quan tâm, đồng hành với Liên hiệp Hội Thanh niên Việt Nam.
Nhằm tạo điều kiện cho thanh niên phát triển vững mạnh.
Thủ tướng khẳng định phiên đối thoại hôm nay với tri thức và tinh thần trách nhiệm của các lãnh đạo bộ ngành.
Đây cũng là dịp để thanh niên hiểu được vị trí của mình nhằm đóng góp công sức của mình vào xây dựng đất nước.